Các đơn vị chức năng của Công an tỉnh và Ủy ban nhân dân huyện Phú Bình.
Vừa tổ chức công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Và tiêu hủy 1 tấn sản phẩm động vật có mầm bệnh.
Người bị xử phạt vi phạm hành chính là ông Nguyễn Văn Khôi.
Ở xã Điềm Thụy, huyện Phú Bình đã có hành vi giết mổ.
Mua bán động vật mắc bệnh có dấu hiệu mắc bệnh, động vật chết.
Sản phẩm động vật mang mầm bệnh thuộc danh mục bệnh động vật phải công bố dịch.
Số tiền bị xử phạt là 7 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 8.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh do ông Nguyễn Văn Khôi làm chủ.
Thời điểm kiểm tra, hộ kinh doanh đang lưu giữ hai con lợn đã chết.
Trên thân lợn có nhiều vết bầm tím, nổi ban, có dấu hiệu mắc bệnh.
Và 1.000 kg sản phẩm động vật là thịt lợn đã bị biến đổi màu sắc.
Ông Khôi không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ gì.
Liên quan đến số sản phẩm thịt lợn trên.
Đoàn kiểm tra yêu cầu hộ kinh doanh tự tiêu hủy hai con lợn thịt đã chết.
Đối với 1.000 kg thịt lợn trong tủ bảo ôn.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lấy 9 mẫu để gửi đi xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm cho thấy là có 7 trong 9 mẫu thịt lợn.
Có kết quả dương tính với virus tả.